Liên quan đến vụ khủng bố vào ngày 11 tháng 6.
Liên quan thông tin hung thủ giết người tại Phú Yên bị bắt khi lẩn trốn ở Campuchia.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết thêm về hành vi giết người của Hà Hổ Tin.
Chú ở thôn Nho Lâm, xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cùng với đồng bọn.

Vụ việc xảy ra trong đêm ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Hà Hổ Tin cùng Ngô Viết Tiến, Ngô Viết Nhu và ba đối tượng khác rủ nhau đến quán Phát Huy ở khu phố 5.
Phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa, Phú Yên để nhậu.
Do có mâu thuẫn từ trước nên khi nhìn thấy đối thủ tại quán này, cả nhóm đã cầm kiếm, mã tấu chém hai nạn nhân gây thương tích.
Sau khi gây án, một số đối tượng trong nhóm lần lượt bị công an thị xã Đông Hòa và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên truy bắt.
Từ kết quả điều tra, đến ngày 9 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tiếp tục khởi tố bị can Hà Hổ Tin về tội danh giết người.
Nhưng do bị can bỏ trốn nên ra quyết định truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Đến ngày 29 tháng 11, Tin đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại Campuchia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tiếp tục kêu gọi anh em Ngô Viết Tiến, Ngô Viết Nhu sớm ra đầu thú.
Phát hiện hai đối tượng này ở đâu, mọi công dân đều có quyền bắt giữ, dẫn giải đến cơ quan công an.
Chính quyền địa phương nơi gần nhất hoặc cung cấp thông tin có liên quan cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
bốn mươi bốn lê duẩn phường sáu tp tuy hòa theo số điện thoại sáu mươi chín bốn trăm ba mươi sáu hai nghìn hai trăm tám mươi
Thưa quý vị, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 35 kg ma túy các loại cùng với súng đạn và tăng vật có liên quan.
Cơ quan công an khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Cường, sinh năm một nghìn chín trăm.
Bùi Thúy Vi sinh năm 1993, Nguyễn Đình Trúc Phương sinh năm 1984, Lê Thanh Tâm, Phạm Văn Học sinh năm 1988.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Bùi Thúy Vi, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện Nguyễn Quốc Việt đang ở tàng trữ một khẩu súng đạn dạng K54 và 8 viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Quốc Việt về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Ham chơi, nợ nần, hai đối tượng là Kiều Duy Anh ở thành phố Hà Nội và Dương Trung Hiếu ở tỉnh Hưng Yên.
Cùng sinh năm 2004, là sinh viên một trường đại học, đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản tại nhiều tỉnh thành.
Hai đối tượng này đã bị bắt giữ khi vừa thực hiện hành vi cướp giật hai điện thoại tại một cửa hàng bán điện thoại trên địa bàn thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc của tỉnh Hải Dương. Tại cơ quan công an.

Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện tổng cộng 4 vụ trộm cắp xe máy, tổng trị giá tài sản lên đến khoảng 100 triệu đồng.
Trong đó đã trộm cắp hai xe mô tô hiệu Yamaha Exciter tại đường Nại Hiên Đông và An Hải Tây, quận Sơn Trà vào ngày 25 tháng 11 và 26 tháng 11 năm 2023.
Trước đó, Hứa Thanh Thương còn thực hiện trộm cắp hai chiếc xe mô tô khác tại đường Hùng Vương, quận Thanh Khê.
Hiện công an quận Sơn Trà đã tiến hành thực hiện khởi tố vụ án hình sự.
Bắt tạm giam đối với hai đối tượng Thương và Dũng để tiếp tục điều tra xử lý.
Thông qua công tác tuần tra kiểm tra kiểm soát vào ban đêm, tổ công tác 21 thuộc công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện.
Và kịp thời ngăn chặn nhiều thanh niên sử dụng hung khí chuẩn bị đánh nhau tại khu vực gần cầu Cái Nhúc, khóm 1, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy nhiều hướng, vứt bỏ hung khí ven đường.
Lực lượng tiến hành truy đuổi và khống chế bắt giữ 11 đối tượng, trong đó có 6 đối tượng dưới 18 tuổi, tạm giữ 5 xe mô tô cùng nhiều hung khí.
Qua xác minh, trong số 11 đối tượng trên có 3 đối tượng thường tham gia tụ tập mang theo hung khí để đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Đình Hạnh, sinh năm 1967, thường trú tại thành phố Lai Châu.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vật liệu nổ được quy định tại Điều 305 Bộ Luật Hình sự.
Đáng chú ý là Nguyễn Đình Hạnh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Hạnh Phương.
Và số thuốc nổ này được đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép ngay tại công trường.
Trước đó, ngày 28 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu và công an xã Bản Hon.
Huyện Tam Đường, phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Hạnh Phương.
Có dấu hiệu sử dụng vật liệu nổ công nghiệp, mìn để phá đá tại công trình thi công đường nối cao tốc Lào Cai Lai Châu.
Km 133, đoạn qua địa phận xã Bản Hon, huyện Tam Đường, gây tâm lý bất an cho nhân dân.
Kiểm tra ngôi nhà do Hạnh thuê của người dân để làm nơi ở cho công nhân.
Tổ công tác phát hiện tại dưới tấm phản gỗ nơi công nhân ngủ.
Có 429 thỏi thuốc nổ công nghiệp với tổng khối lượng 86,2 kg.
Kíp nổ điện cùng 7 đoạn dây nổ có vỏ bọc bằng nhựa màu đỏ.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Nơi làm việc, người, phương tiện đối với Nguyễn Đình Hạnh.
Quá trình khám xét thu giữ 57 kíp nổ điện cùng nhiều tài liệu.
Sổ sách liên quan đến việc sử dụng vật liệu nổ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Hạnh Phương.
Nói chung là nếu mà thừa thì là phải.
Là quay một.
hai là phải đưa về tạm là phải chất mỏng để tạm lại nơi người ta là phải
Một và tiêu hủy hai.
Là quay đưa về trả là hóa chất mỏ để trả lại cái nơi người ta.
Chung cũng nói chung vì là cái công trình cũng là công trình nhà mình.
Rồi xong rồi lầm liều.
Qua đấu tranh, Nguyễn Đình Hạnh khai nhận.
Số vật liệu nổ trên lấy ở kho vật liệu nổ của công ty ở nơi khác đem về sử dụng.
Để thi công công trình mở đường đoạn nối cao tốc Lào Cai Lai Châu.
Mà công ty của Hạnh đang được thuê thi công.
Giấy phép sử dụng vật liệu nổ công nghiệp do Sở Công Thương tỉnh Lai Châu.
Cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Hạnh Phương.
Đã hết hạn sử dụng từ ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Bên cạnh đó, do không muốn tốn chi phí xây dựng kho mìn theo quy định.
Hạnh đã liều lĩnh cất chữ số vật liệu nổ trên ngay tại gầm phản ngủ của công nhân.
Bất chấp sự nguy hiểm đến tính mạng của người khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Ngân.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Bính A, xã Tân Dương, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về các tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn phạm ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Duy, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến, xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.